Không ai bị bỏ lại phía sau, đó là thông điệp được hướng tới trong chương trình tham vấn thực hiện chương trình nghị sự 20.
Vì sự phát triển bền vững của người khuyết tật mới được diễn ra vừa qua tại Hà Nội.
Chương trình do Ủy ban Quốc gia về người khuyết tật Việt Nam.
Trung tâm Hành động vì sự phát triển hòa nhập IDEA và Đại sứ quán Phần Lan tại Việt Nam phối hợp tổ chức.
Nhằm hướng tới việc bảo đảm mọi người dân được phát huy tiềm năng, tham gia và thụ hưởng bình đẳng thành quả của phát triển.
Xây dựng một xã hội Việt Nam hòa bình, thịnh vượng, dân chủ, công bằng, văn minh và bền vững.
Chương trình tham vấn thực hiện chương trình nghị sự 2030 vì sự phát triển bền vững của người khuyết tật.
Đã chia sẻ các quy định, luật liên quan đến người khuyết tật, kế hoạch thực hiện Công ước Liên Hợp Quốc về quyền của người khuyết tật.
Các chương trình, đề án liên quan đến người khuyết tật tại Việt Nam, đồng thời ghi nhận những khó khăn.
Vướng mắc còn gặp phải khi tiếp cận với những chính sách hỗ trợ người khuyết tật và các dịch vụ công tại địa phương.
Từ đó đưa ra những khuyến nghị, đề xuất lồng ghép các mục tiêu phát triển bền vững người khuyết tật.
Trong quá trình xây dựng kế hoạch phát triển kinh tế, xã hội.
Chương trình nghị sự mà đến 2030 mà được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt bằng quyết định số 622 vào tháng 5 năm.
Là hết sức có ý nghĩa đối với lại cộng đồng người khuyết tật nói riêng và đối với lại vì sự phát triển bền vững nói chung.
Chúng ta có rất nhiều việc phải làm và nó thay đổi cả về hành.
Vi về ý thức của người dân, của người khuyết tật và đối với lại người khuyết tật, cộng đồng người khuyết tật.
Để bảo đảm là người khuyết tật có thể sống một cuộc sống và người dân nói chung là sống cuộc sống khỏe và hạnh phúc.
Theo các mục tiêu phát triển bền vững liên quan đến người khuyết tật trong kế hoạch hành động của chương trình nghị sự 20.
Thì đến năm 2030 sẽ chấm dứt hình thức nghèo ở mọi nơi, đảm bảo nền giáo dục có chất lượng, công bằng, toàn diện.
Và thúc đẩy các cơ hội học tập suốt đời cho tất cả mọi người, đảm bảo đầy đủ và quản lý bền vững tài nguyên nước và hệ thống vệ sinh.
Đảm bảo tăng trưởng kinh tế bền vững, toàn diện, liên tục, tạo việc làm đầy đủ, năng suất và việc làm tốt cho tất cả mọi người.
Giảm bất bình đẳng trong xã hội, đồng thời phát triển đô thị, nông thôn bền vững, có khả năng chống chịu, đảm bảo môi trường sống.
Và làm việc an toàn, phân bổ hợp lý dân cư và lao động theo vùng.
Nếu mà thực hiện được tất cả những cái mục tiêu này thì cuộc sống của người khuyết tật được thay đổi, vị thế của người khuyết tật được tăng lên rất rõ rệt.
Và sẽ được hòa nhập vào trong một cái môi trường mà rất bình đẳng.
Và chúng tôi rất là kỳ vọng vào những cái hành động, những cái kế hoạch hành động của chính phủ Việt Nam cũng như các bộ, các ngành.
Mà đã được đề ra và thực hiện những cái cam kết trong cái mục tiêu này.
Thể hiện cái sự quan tâm của Chính phủ.
Của Đảng và Nhà nước.
Đối với một bộ phận không nhỏ người khuyết tật, quyết định 1019 của Thủ tướng cũng đã là một những cái bước cú hích.
Trong cái việc phát triển về điều kiện về tiếp cận đối với người khuyết tật.
Thì đây nó mang tính chất rộng hơn, bao trùm hơn, có nghĩa là chúng ta hướng tới không chỉ là điều kiện về giao thông tiếp cận.
Mà còn là điều kiện về phát triển bền vững để hỗ trợ người khuyết tật.
Nó mang tính chất lâu dài.
Mang tính chất bền vững.
Tại Việt Nam, người khuyết tật vẫn còn nhiều khó khăn, vướng mắc trong các vấn đề như y tế, giáo dục, bảo trợ xã hội và nhiều vấn đề khác.
Vì vậy, việc đảm bảo người khuyết tật được sống bình đẳng, hòa nhập, đồng thời tạo cơ hội cho họ phát triển được chính khả năng của mình.
Đang là vấn đề cấp thiết hiện nay.
Và để giải quyết vấn đề này thì không chỉ cần sự nỗ lực của chính cộng đồng người khuyết tật mà còn cần có sự chung tay góp sức của toàn xã hội.